Trong thời gian qua, trên nhiều địa phương trong cả nước đã xảy ra nhiều vụ chống đối cảnh sát giao thông.
Nguyên nhân đều do đối tượng coi thường pháp luật, sử dụng rượu bia, trốn tránh, né chốt, bỏ chạy.
Một số khác manh động, coi thường pháp luật, tìm mọi cách để chống đối lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Quái xế nghiện hất công an từ nắp capo xuống đường.
Tài xế 19 tuổi hất công an lên nắp capo đã bị bắt giữ khẩn cấp ngay chiều ngày 1 tháng 4 năm 2024.
Trước đó, những vụ việc tương tự đã để lại kết cục đắng ngắt với các lái xe sai một ly, đi lâu mới về.
Chiều ngày 1 tháng 4, Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Việt Cường, 19 tuổi, trú tại Thường Tín, Hà Nội để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, khoảng 13 giờ cùng ngày, tổ tuần tra kiểm soát của công an huyện Thanh Trì.
Làm nhiệm vụ trên đường Ngũ Hiệp, thôn Tương Trúc, xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Thì phát hiện ô tô mang biển kiểm soát 29A 45000 có biểu hiện nghi vấn nên dừng xe kiểm tra nồng độ cồn.
Khi Thượng úy Ngô Việt Anh yêu cầu tài xế hạ kính để kiểm tra nồng độ cồn.
Bất ngờ lái xe tăng ga lao vào tổ công tác và hất đại úy Đình Văn Ngọc lên nắp capo rồi tiếp tục bỏ chạy.
Quá trình lái xe bỏ chạy, tài xế điều khiển xe lạng lách đánh võng, di chuyển được khoảng 200 m.
Thì đại úy Đình Văn Ngọc bị ngã văng xuống đất, còn tài xế Cường tiếp tục điều khiển xe bỏ chạy.
Theo thông tin ban đầu, cú đâm đã làm đại úy Đình Văn Ngọc bị thương ở khuỷu tay trái, đầu gối phải, chấn thương phần mềm.
Đến 17 h 30 phút cùng ngày, Công an huyện Thanh Trì, Hà Nội đã bắt được đối tượng Nguyễn Việt Cường.
Đáng nói, cơ quan chức năng xác định Nguyễn Việt Cường có kết quả dương tính với ma túy.
Chưa hết, Cường đã có một tiền án về tội gây rối trật tự công cộng vào năm 2022 và bị xử 20 tháng tù treo, 48 tháng thử thách.
Khai báo tại cơ quan công an, Cường cho biết do lo sợ sẽ bị xử lý vì chưa có giấy phép lái xe và đang trong thời gian chấp hành án nên đã tăng ga lao vào tổ công tác.
Thực tế đây không phải lần đầu tiên xảy ra những vụ việc tài xế bất tuân hiệu lệnh, hất công an lên nắp capo để bỏ chạy.
Có dấu hiệu tội giết người.
Dưới góc độ pháp lý, luật sư Hà Thị Khuyên cho hay, lái xe Nguyễn Việt Cường dùng phương tiện giao thông là nguồn nguy hiểm cao độ, hất đại úy cảnh sát lên nắp capo có thể bị xử lý về tội giết người.
Luật sư Hà Thị Khuyên, trưởng văn phòng luật sư Nhân Chính, đoàn luật sư thành phố Hà Nội trao đổi về vụ việc lái xe hất cảnh sát lên nắp capo ở huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Quá trình bỏ chạy, lái xe lạng lách đánh võng để hất văng đại úy Ngọc xuống đường và tiếp tục bỏ chạy.
Ngoài ra, cú đâm đã làm đại úy Đình Văn Ngọc bị thương ở khuỷu tay trái, đầu gối phải, chấn thương phần mềm.
Theo luật sư Khuyên, hành vi của lái xe này rất liều lĩnh, côn đồ và manh động, coi thường tính mạng của người khác, cần xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Dù bất cứ lý do gì đi chăng nữa thì tài xế này cũng không được phép dùng phương tiện giao thông là nguồn nguy hiểm cao độ để hất chiến sĩ công an lên nắp capo, lạng lách chạy với tốc độ cao.
không những gây nguy hiểm cho chiến sĩ
Không những gây nguy hiểm cho chiến sĩ công an mà còn gây nguy hiểm cho người và phương tiện giao thông khác đang lưu thông trên đường, luật sư Khuyên cho hay.
Đồng tình với quan điểm của công an huyện Thanh Trì, luật sư Khuyên cho rằng việc hất văng đại úy Đình Văn Ngọc lên nắp capo có dấu hiệu chống người thi hành công vụ rất rõ ràng.
Song, theo luật sư, án lệ số 30/2020 của Hội đồng Thẩm phán Tòa án Nhân dân tối cao đã nêu rõ về việc điều khiển phương tiện giao thông chèn lên bị hại được coi là hành vi giết người.
Trong vụ việc, hành vi khách quan đã phản ánh phần nào ý thức chủ quan của tài xế này.
Anh ta đã dùng phương tiện giao thông là nguồn nguy hiểm cao độ để tông thẳng vào người chiến sĩ công an.
Tài xế này buộc phải nhận thức được đây là hành vi rất nguy hiểm, có thể tước đoạt tính mạng của nạn nhân.
Ngoài ra, tài xế này đã thực hiện thêm một chuỗi các hành vi khác mà không có dấu hiệu dừng lại nhằm gây nguy hiểm cho chiến sĩ công an.
Trường hợp đủ cơ sở để truy cứu trách nhiệm hình sự.
Tài xế này rất có thể bị.
Xử lý về tội giết người theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự 2015, trường hợp phạm tội chưa đạt.
Qua vụ việc, theo quan điểm của luật sư, các chiến sĩ công an khi làm nhiệm vụ cũng cần có các biện pháp an toàn để bảo vệ tính mạng, sức khỏe của bản thân.
Đồng thời, các tài xế khi tham gia giao thông phạm lỗi nên chấp hành biện pháp xử lý của lực lượng chức năng, tránh đẩy sự việc đi quá xa.
Bởi hành vi ban đầu có thể chỉ là vi phạm hành chính.
Song việc chống đối đã dẫn tới bị xử lý hình sự.
Công an trên nắp capo chạy 2 km. Ngồi trong nhà tạm giữ, tạm giam công an huyện Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc.
Cao Văn Lý sinh năm 1958, trú tại huyện Vĩnh Tường vô cùng hối hận bởi chỉ một phút thiếu kiểm soát đã khiến bản thân vào vòng lao lý.
Ảnh hưởng đến gia đình, vợ con.
Hơn 60 tuổi, cái tuổi lẽ ra được sống trong vui vẻ, hạnh phúc bên gia đình.
Nhưng ông ta lại uống rượu rồi lái xe, tông vào cảnh sát giao thông rồi bỏ chạy tới cùng.
Hậu quả khiến cán bộ cảnh sát giao thông bị thương nặng, bản thân bị khởi tố bắt giam.
Đến lúc này, ông ta mới thấu hiểu cái giá của sự coi thường pháp luật, của rượu bia làm thay đổi hành vi, nhận thức của mình.
Trước đó, ngày 7 tháng 2 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, củng cố hồ sơ xử lý hình sự.
Đối với người đàn ông lái ô tô hất chiến sĩ cảnh sát giao thông lên nắp capo 2 km và gây tai nạn với xe máy trên đường.
Trước đó, ngày 5 tháng 2 năm 2023, Tổ cảnh sát giao thông công an huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Gồm 5 cán bộ chiến sĩ do đồng chí Phan Nhật Linh, Phó đội trưởng đội cảnh sát giao thông trật tự làm tổ trưởng.
Cùng các đồng chí Lê Quốc Việt, Trương Đức Anh, Nguyễn Danh Nam và Phùng Văn Hoạt.
Cán bộ đội cảnh sát giao thông trật tự làm tổ viên.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Tuần tra kiểm soát, xử lý chuyên đề nồng độ cồn tại đường đê tả sông Hồng.
Thuộc địa phận thôn Hoàng Xá, Vĩnh Thịnh, Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc.
Đến khoảng 14 h 20 phút ngày 5 tháng 2, tổ công tác ra hiệu lệnh dừng kiểm tra xe ô tô biển số 88A 28845.
Do ông Cao Văn Lý, sinh năm 1958, trú tại huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển.
Theo hướng xã Xuân Chính đi cầu Vĩnh Thịnh để đo nồng độ cồn.
Khi đến gần tổ công tác, ông Cao Văn Lý điều khiển xe giảm tốc độ.
và đột ngột quay đầu xe để đi ngược chiều về hướng xã Tuân Chính.
Lúc này các đồng chí Linh, Nam, Hoạt chạy đến tiếp cận xe ô tô và yêu cầu lái xe quay đầu.
Theo đúng chiều lưu thông, chấp hành yêu cầu kiểm soát của lực lượng chức năng.
Sau đó ông Lý xuống xe và trình bày đang đi đến xã Vĩnh Thịnh nhưng bị nhầm đường.
Tổ công tác tiếp tục yêu cầu ông Lý lùi xe, đỗ xe sát mép đường để không cản trở giao thông.
Tuy nhiên, sau khi lên xe, ông Lý đã chốt cửa xe và tiếp tục điều khiển xe đi ngược chiều.
Tiến thẳng đến vị trí tổ công tác đang đứng.
Do đồng chí Nam đang đứng ngay phía trước đầu xe nên phải bám trên nắp capo của xe ô tô để tránh va chạm gây thương tích.
Sau đó ông Lý điều khiển xe rẽ sang làn đường bên phải theo chiều lưu thông và bỏ chạy được khoảng 2 km.
Đến địa phận thôn Quảng Cư, xã Tuân Chính, huyện Vĩnh Tường.
Thì đâm vào xe mô tô biển số 88G1 18700 do anh NCG.
Sinh năm 1986, trú tại huyện Mê Linh, Hà Nội.
Điều khiển đi cùng chiều làm anh Dê và xe mô tô trượt ngã trên đường.
Tuy nhiên, ông Lý không dừng lại mà tiếp tục điều khiển xe di chuyển được khoảng 100 mét.
Thì đồng chí Nam bị hất văng từ capo xe rơi xuống đường.
Ông Lý điều khiển xe bỏ chạy khỏi hiện trường.
Vụ việc đã khiến đồng chí Nam và anh Dũng là người điều khiển xe mô tô bị thương được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau đó, công an huyện Vĩnh Tường đã tổ chức lực lượng tiến hành điều tra xác minh.
Ra soát đối tượng, phương tiện vi phạm.
Đến khoảng 15 giờ cùng ngày.
Ông Lý đã điều khiển xe ô tô đến công an huyện Vĩnh Tường trình diện và khai nhận hành vi vi phạm.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Tường đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Quyết định tạm giữ đối với ông Lý về hành vi chống người thi hành công vụ để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Theo đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Thời gian tới đây, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đối với các vụ việc chống đối lăng mạ.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ phối hợp với các lực lượng chức năng.
Củng cố hồ sơ, cương quyết xử lý bằng pháp luật hành chính hoặc hình sự.
Để gian đe người tham gia giao thông về thượng tôn pháp luật và không để xảy ra các vụ việc đáng tiếc.
Bản án tội giết người trong vụ hất công an lên nắp capo. Ngày 30 tháng 1 năm 2024, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên phạt Trịnh Hồng Đăng,
Tuổi, chú quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Án 14 năm 6 tháng tù về tội giết người.
Theo hồ sơ vụ án, khoảng 8 giờ ngày 5 tháng 4 năm 2022.
Đang điều khiển xe ô tô vào đường ven hồ Hạ Đình, quận Thanh Xuân.
Dù đây là đoạn đường có gắn biển báo cấm ô tô.
Phát hiện các xe vi phạm, tổ công tác công an phường Hạ Đình.
Trong đó có anh Trần Việt Tú ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Đăng bất tuân theo hiệu lệnh của cảnh sát cho xe lùi lại tìm cách bỏ chạy.
Lúc này anh Tú và một cán bộ khác đi vòng ra phía sau.
Xe của Đăng chặn lại nên tài xế nhấn ga chạy về phía trước.
Sau khi đang bỏ chạy được một đoạn, anh Tú đuổi kịp và chặn phía trước đầu ô tô.
Đồng thời yêu cầu tài xế xuống xe.
Ngay lập tức Đăng nhấn ga đâm thẳng xe về phía nam cảnh sát.
Buộc nạn nhân phải nhảy lên nắp capo.
Quá trình di chuyển trên đường, tài xế Trịnh Hồng Đăng phóng xe với tốc độ cao.
Nên anh Tú phải bám vào cần gạt kính trên nắp capo.
Tuy nhiên đang điều khiển ô tô chạy khoảng 200 mét thì đánh lái.
Hất anh Tú văng xuống đường làm người này bất tỉnh.
Theo kết luận giám định, nạn nhân bị tổn hại sức khỏe tỷ lệ 32.
Gây án xong, Trịnh Hồng Đăng điều khiển ô tô đến một gara ở khu đô thị Nam Trung Yên.
Để lại phương tiện và bỏ trốn.
Ngày 21 tháng 8 năm 2023, Đăng bị bắt theo quyết định truy nã của Công an quận Thanh Xuân.
Theo hồ sơ, Trịnh Hồng Đăng từng bị Tòa án Nhân dân các cấp tuyên phạt nhiều bản án.
Về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trộm cắp tài sản và cướp tài sản.
Thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, trong quý 1 năm 2024.
Toàn quốc xảy ra 39 vụ chống người thi hành công vụ, làm 12 cán bộ chiến sĩ bị thương.
Cơ quan chức năng đã bắt giữ 34 đối tượng.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thì thời lượng của chương trình đã hết.
Xin hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình sau.